Hiện trạng ô nhiễm không khí đang gia tăng tại các đô thị lớn. Điều này đã gây ra lo lắng và ảnh hưởng tiêu cực đến sức khỏe và đời sống của người dân, đặc biệt là cư dân thành thị.
Để hiểu rõ hơn về hậu quả của vấn nạn ô nhiễm không khí, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Tại Bệnh viện Phổi Trung ương, mỗi ngày tiếp nhận từ 300 đến 400 trường hợp khám chuyên khoa, trong đó có tới 70-80% bệnh nhân đến khám có liên quan đến các bệnh hô hấp và con số ngày càng tăng lên mỗi năm.
Ông Dương Đức Vân có hơn 20 năm làm tàu tại bến cát Đá Vôi, hiện đang bị viêm phổi mãn tính. Theo ông, nguyên nhân bị bệnh là do sống quá lâu trong môi trường có bầu không khí ô nhiễm.
Ô nhiễm của bụi trong cái khu vực là bến bãi người ta đốt nhiều lò vôi này, thế rồi cái khu vực bến bãi người ta có cái nhà máy thép của Trung Quốc và người ta làm gần đấy, cũng sát ngay khu vực cùng khu vực bến.
ô nhiễm khá lớn
Không khí tác động nguy hại đến sức khỏe của con người bằng nhiều cách khác nhau, gây nên những ảnh hưởng ngắn hạn và lâu dài. Điển hình như các bệnh phản ứng dị ứng, nhiễm trùng mắt, viêm kết mạc, kích ứng mũi, họng, viêm phế quản hay các bệnh về tim, gây thiệt hại cho não và dây thần kinh, thiệt hại cho cơ quan nội tạng, thậm chí gây vô sinh ở nam giới.
Trong đó, hệ hô hấp là bị tác động trực tiếp và chịu nhiều nguy cơ nhất.
Cái người ở xung quanh những cái đối tượng ở hai bên đường cách trong cái khoảng cách phải đến 100 mét.
Theo các cái hướng gió phát tán, như là mọi người bên đường hay ở gần khu vực đường thì thường bị, thì tất cả những cái bụi đấy thì nó sẽ theo cái hô hấp của con người mà nó vào trong phổi.
Nếu những cái môi trường mà ô nhiễm nó quá thì cái khả năng bảo vệ chúng ta nó không đủ, tức là yếu tố bảo vệ thua thấp hơn những yếu tố mà nguy hại.
Vì như vậy thì gây nên cái tình trạng về ô nhiễm môi trường, bệnh lý về phổi.
Ví dụ những bệnh lý cấp tính.
Ví dụ nhiễm khuẩn hô hấp, viêm phổi, viêm phế quản, rồi các bệnh lý về mãn tính lâu dài.
Ở Việt Nam, mức độ ô nhiễm ở mỗi nơi là mỗi cấp khác nhau, song hầu như ở bất kỳ đâu cũng diễn ra tình trạng ô nhiễm không khí.
Đáng nói là điều này không chỉ gây ảnh hưởng tiêu cực tới sức khỏe con người mà còn tác động xấu tới hệ sinh thái và làm biến đổi khí hậu.
Đối với khí hậu mà nói thì nó ảnh hưởng rất lớn.
Ví dụ CO2 thì coi như nó gây ra cái biến đổi khí hậu.
Rồi SO2 và NOx thì gây ra cái mưa axit.
Mưa axit nó phá hoại cả mùa màng, rồi phá hoại cả rừng, tất cả cái nó cũng rất nguy hiểm.
Hiện nay, ô nhiễm không khí được cho là hiểm họa thứ tư đe dọa sức khỏe con người.
Chỉ sau các hiểm họa khác như bệnh cao huyết áp, chế độ ăn uống và hút thuốc.
Để giải quyết tình trạng ô nhiễm, cần một giải pháp đồng bộ của các cơ quan hữu quan.
Tuy nhiên, ý thức của người dân trong bảo vệ môi trường sống cũng là điều hết sức quan trọng.
Mỗi người trong chúng ta bằng nhiều cách khác nhau như nâng cao ý thức bảo vệ môi trường sống.
Trồng nhiều cây xanh, sử dụng phương tiện công cộng.
Cũng đã góp phần lớn vào việc giảm ô nhiễm không khí, nâng cao chất lượng sống của bản thân và cộng đồng xung quanh.